Cùng với tập thể thường trực Tỉnh ủy, Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh đoàn kết cùng toàn Đảng, toàn dân trong tỉnh.
Phấn đấu hoàn thành xuất sắc nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Hà Nam lần thứ 19, góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Cũng tại buổi lễ, đồng chí Phạm Minh Chính ghi nhận và đánh giá cao những công lao đóng góp của đồng chí Nguyễn Đình Khang.
Nguyên Bí thư Tỉnh ủy Hà Nam vừa được điều động chỉ định giữ chức Bí thư Đảng đoàn Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam nhiệm kỳ 2000.
Thưa quý vị, sáng nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo phối hợp với Báo Tuổi Trẻ tổ chức Ngày hội tư vấn xét tuyển năm 2019.
Chương trình năm nay được tổ chức đồng thời tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày hội tư vấn xét tuyển hướng nghiệp năm 2019 đã thu hút gần 200 trường đại học và cao đẳng cùng đông đảo các bạn trẻ tham dự.
Đây là cơ hội để thí sinh tìm hiểu thông tin chính xác trước khi đưa ra quyết định điều chỉnh nguyện vọng đăng ký xét tuyển.
Bên cạnh đội ngũ tư vấn là các chuyên gia từ Bộ Giáo dục và Đào tạo, Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp, các trường trong cả nước.
Năm nay còn có thêm nhiều trường đại học đến từ các nước trên thế giới cùng tham gia tư vấn.
Trong đó là tư vấn ngành nghề, hướng dẫn chọn ngành, chọn trường, tư vấn học nghề, tư vấn du học.
Em thi được 25,6 điểm ở khối C.
Hiện nay thì em đăng ký nguyện vọng 1 ở trường Đại học Kinh tế Tài chính Thành phố Hồ Chí Minh.
Em đăng ký là ngành quan hệ công chúng.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia vừa rồi em được 22 điểm.
Em có nguyện vọng nộp hồ sơ vào ngành quản trị khách sạn.
Và hôm nay em đến ngày hội tuyển sinh để tìm hiểu thông tin về các trường có đào tạo ngành của mình.
Các trường đã tổ chức giới thiệu về quy mô đào tạo, chất lượng đào tạo để các thí sinh chọn được những ngành nghề phù hợp với năng lực.
Sở trường của bản thân để có khả năng khởi nghiệp, tìm được việc làm sau khi tốt nghiệp.
Năm nay chúng tôi tuyển sinh là 600 chỉ tiêu.
Trong đó là 40% để xét điểm học bạ, 60% là xét điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Nét mới trong tuyển sinh năm nay thì chúng tôi nhấn mạnh đến cái chất lượng đào tạo.
Và chú ý là cho các sinh viên được tiếp cận cái thực tế.
Mới nhất của nhà trường.
Là chúng tôi là chuyển đổi là tuyển sinh theo ngành và cái thứ hai là tăng cái tỷ lệ mà xét tuyển thẳng 30% năm 2019.
Những hoạt động này không chỉ cung cấp thông tin kịp thời, chuẩn xác đến thí sinh, phụ huynh, đến toàn xã hội.
Mà còn giúp các đơn vị chức năng thuộc Bộ Giáo dục và Đào tạo trực tiếp trao đổi với các thí sinh.
Ghi nhận những ý kiến phản hồi từ thực tiễn để điều chỉnh chính sách cho phù hợp.
Ngày hôm nay tại tỉnh Phú Yên, Hiệp hội các trường đại học và cao đẳng Việt Nam phối hợp với Viện Nghiên cứu Phát triển Phương Đông tổ chức tọa đàm khoa học đổi mới tư duy phát triển giáo dục đại học Việt Nam trong thời kỳ hội nhập.
Đây là cơ sở cho cuộc nghiên cứu trong 2 năm 2019 và 2020 về giáo dục Việt Nam.
Tại buổi tọa đàm, các đại biểu cho rằng sau 6 năm thực hiện nghị quyết 29 về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục đào tạo.
Bên cạnh kết quả đạt được, vẫn còn nhiều bất cập, còn thiếu những điều cốt lõi để làm cuộc đột phá, cải cách toàn diện cho nền giáo dục, nhất là giáo dục đại học Việt Nam.
Tọa đàm lần này nhằm đổi mới các tư duy về quản lý nhà nước với giáo dục đại học, hệ thống và mô hình tổ chức đào tạo đại học, tự chủ đại học.
Quốc tế hóa đại học ở Việt Nam và đổi mới tư duy về người thầy trong giáo dục đại học.
Tập trung nghiên cứu sâu để có đóng góp thiết thực hơn với Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ về việc đột phá đổi mới tư duy phát triển giáo dục đại học Việt Nam trong thời kỳ.
Hội nhập. Thưa quý vị, đêm ngày 19 đến.
Trưa ngày 20 tháng 7, các khu vực trên địa bàn tỉnh Yên Bái có mưa, có nơi mưa rất to và rông gây thiệt hại về nhà cửa của người dân.
Và công trình giao thông tại hai huyện Trạm Tấu và Mù Cang Chải.
Hiện các địa phương đang tập trung khắc phục hậu quả, tăng cường công tác chỉ đạo, triển khai nghiêm túc phương châm 4 tại chỗ để ứng phó với mưa lũ và sạt lở đất.
Theo dự báo, đợt mưa sẽ kéo dài đến ngày 25 tháng 7.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân các huyện đã đi kiểm tra các nhà máy thủy điện, các khu vực khe suối, các tuyến đường giao thông tại một số xã, thị trấn và một số nhà máy thủy điện trên địa bàn huyện.
Đồng thời chỉ đạo các cấp ủy, chính quyền các xã thực hiện nghiêm túc việc trực ban 24 trên 24 giờ.
Theo dõi chặt chẽ các bản tin dự báo, cảnh báo về mưa lũ, thông tin kịp thời đến người dân được biết.
Chủ động phòng tránh, tổ chức kiểm tra, ra soát những khu vực có nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Các hộ dân nằm trong khu vực có nguy cơ xảy ra sạt lở đất, ảnh hưởng đến nhà ở.
Sẵn sàng các phương án ứng phó bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản của người dân khi có tình huống xảy ra.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và cơ quan hợp tác phát triển Đức.
Phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau tổ chức lễ phát động phong trào.
Trồng rừng ngập mặn, bảo vệ bãi biển ở một số tỉnh vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Theo số liệu thống kê, hàng năm cả nước mất khoảng 300 hectare đất ven biển.
Ảnh hưởng lớn đến dân sinh, kinh tế nhiều vùng trên cả nước.
Đặc biệt, diễn biến xói lở nghiêm trọng đã và đang diễn ra ngày càng phức tạp.
Tại các vùng đất ven biển vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Sau lễ phát động, các đại biểu đã tham gia trồng rừng ngập mặn.
Tại khu vực bãi bồi kè đá bạc thuộc ấp Kinh Hòn, xã Khánh Bình Tây, huyện Trần Văn Thời.
Nhằm giúp cho người dân nâng cao nhận thức và tích cực tham gia trồng, bảo vệ, phát triển rừng ngập mặn.
Bảo vệ vùng đất ven biển, bảo vệ đa dạng sinh học, hệ sinh thái ven biển.
Bằng những hành động thiết thực và hiệu quả.
Tiếp tục thông tin về vụ tai nạn giao thông giữa xe khách và xe tải trên tuyến đường tránh Nam Hải Vân.
Xảy ra vào dạng sáng nay.
Hiện các bác sĩ tại bệnh viện Đà Nẵng đang khẩn trương cấp cứu cho hàng chục nạn nhân của vụ tai nạn.
Theo thông tin ban đầu, sáng nay Bệnh viện Đà Nẵng tiếp nhận 20 nạn nhân từ vụ tai nạn giao thông hàng loạt.
Xảy ra tại đường tránh Nam Hải Vân.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 2 giờ 30 phút sáng nay.
Tại tuyến đường tránh Nam Hải Vân, đoạn gần trạm kiểm dịch động vật Kim Liên.
Xe khách mang biển kiểm soát 37B 02006 đi từ Tây Nguyên ra Bắc đã vượt và va chạm.
Với xe khách biển kiểm soát 93B 01129 nên mất lái.
Tiếp tục đối đầu với xe tải biển kiểm soát 76 C 9,615 đang chạy hướng ngược lại.
Hậu quả tài xế xe khách 37B 02006 tử vong tại chỗ, 12 người khác bị thương.
hai nghìn bốn trăm hai mươi bốn là số trường hợp vi phạm luật giao thông đường bộ
Bị phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp Hcm lập biên bản xử phạt.
Sau gần một tuần ra quân.
Tổng kiểm tra các phương tiện giao thông.
Trong đó có khoảng 2/3 trường hợp người vi phạm thực hiện quyết định đóng phạt hơn 1,5 tỷ đồng.
Trường hợp vi phạm đóng phạt tại chỗ với số tiền gần 400 triệu đồng.
Tính chung, tổng số tiền xử phạt vi phạm giao thông qua gần một tuần là gần 2 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát giao thông cũng tạm giữ 12 ô tô, 261 xe máy vi phạm.
Điểm khác trong đợt tổng kiểm tra lần này, các phương tiện không có vi phạm nhưng.
Cảnh sát giao thông vẫn có thể yêu cầu dừng kiểm tra.
Trường hợp nếu không có vi phạm, phương tiện tiếp tục tham gia giao thông.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an thành phố cho biết.
Trong những ngày đầu ra quân, thành phố chỉ xảy ra 3 vụ tai nạn giao thông, giảm 12 vụ so với cùng kỳ.
Sáng nay, hãng hàng không Vietnam Airlines đã tổ chức lễ khai trương đường bay mới.
Từ Busan, thành phố lớn thứ hai của Hàn Quốc, tới Đà Nẵng.
Một trong những địa điểm du lịch được người dân xứ sở Kim Chi ưa thích nhất hiện nay.
Vietnam Airlines bắt đầu mở đường bay đầu tiên nối thủ đô Seoul của Hàn Quốc với thành phố Hồ Chí Minh.
Kể từ năm 1993, sau hơn 26 năm, Vietnam Airlines đã liên tục mở rộng hoạt động.
Lên gần 60 chuyến bay thường xuyên mỗi tuần, nối Seoul, Busan và các thành phố khác của Hàn Quốc.
Với các thành phố lớn của Việt Nam. Đường bay mới Busan Đà Nẵng sẽ tạo điều kiện thuận lợi.
Cho du khách Hàn Quốc bay thẳng đến Đà Nẵng, khám phá các điểm đến nổi tiếng như Đà Nẵng, Hội An, Huế.
Từ Đà Nẵng, du khách Hàn Quốc có thể tiếp tục ghé thăm Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó trở về Busan trên các chuyến bay của Vietnam Airlines khởi hành từ hai thành phố này.
Thưa quý vị, khi ngân sách nhà nước hạn hẹp thì chủ trương kêu gọi đầu tư BOT cho các dự án giao thông là cần thiết.
Thế nhưng việc triển khai các dự án này không bảo đảm được phương án.
Tài chính khiến doanh nghiệp đầu tư dự án bot làm ăn thua lỗ.
Sau đó doanh nghiệp lại muốn đẩy sự rủi ro thua lỗ đó sang phía nhà nước gánh chịu.
Đây hoàn toàn là điều đi ngược lại quy luật của kinh tế thị trường.
Câu hỏi được đặt ra trong thời điểm hiện tại là nhiều dự án BOT thua lỗ thì nên xử lý như thế nào?
Câu hỏi này đang rất cần lời giải đáp từ phía các cơ quan quản lý nhà nước.
Bởi hệ lụy đối với kinh tế xã hội mà các dự án này gây ra nếu việc thua lỗ thực sự xảy ra là câu chuyện không hề đơn giản.
Sau khi cầu Vàm Cống nối thành phố Cần Thơ và tỉnh Đồng Tháp khánh thành vào ngày 19 tháng 5 vừa qua.
Nhiều lái xe đã phản ứng khi đi qua trạm thu phí bot T2 trên quốc lộ 91.
thuộc phường Thới Thuận, quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ.
Chỉ cách đường dẫn vào cầu Vàm Cống mấy trăm mét.
Mình không có đi mà hướng về Cần Thơ, mình đi mà Sài Gòn á thì mình phải qua cầu đó rồi.
Nếu mà qua cầu đó mà mình đóng cái phí của đường Cần Thơ thì thấy nó không hợp lý gì thôi.
Trước đây là tỉnh Kiên Giang, cách trạm T2 này khoảng gọi là gần nhất là 80 km.
Đã có là thuộc trong cái tiêu chí là được giảm giá.
Cầu Vàm Cống được khánh thành thì phát sinh thêm tỉnh Đồng Tháp là cái địa phương lân cận.
Theo ông Khang, kể từ ngày trạm T2 ngưng thu phí, doanh nghiệp đang tiến sát đến nợ xấu với ngân hàng.
Dự kiến mỗi tháng dự án phải trả lãi cho ngân hàng hơn 10 tỷ đồng.
Tuy nhiên, qua hơn một tháng dừng thu phí tại trạm T2.
Doanh thu chỉ đạt 8 tỷ đồng nên không đủ trả nợ.
Ngoài ra, ông Khang cũng cho biết hợp đồng BOT doanh nghiệp ký với chính phủ là hợp đồng mở.
Tức là chủ đầu tư được định mức lãi 12% một năm dựa trên tổng vốn chủ sở hữu bỏ ra.
Từ những lý do trên, nhà đầu tư kiến nghị Thủ tướng chỉ đạo các bộ ngành có phương án nhận lại dự án.
Hoàn trả chi phí đã đầu tư để có nguồn trả nợ ngân hàng.
Theo tìm hiểu của chúng tôi, hiện nay có những dự án BOT giao thông thua lỗ.
Phương án tài chính bị phá vỡ và đã có.
Văn bản kiến nghị đòi trả lại dự án cho nhà nước như sau.
Dự án BOT quốc lộ 37B Thanh Nê, Kiến Sương, Thái Bình chỉ đạt 36% so với phương án tài chính.
Dự án BOT cầu Hạc Trì Phú Thọ chỉ đạt 65% phương án tài chính.
Dự án BOT Thái Nguyên chợ mới chỉ đạt 13% so với phương án tài chính ban đầu.
Dù bị thua lỗ, thế nhưng các nhà đầu tư BOT của những dự án này vẫn bàng quan.
Và xem như đó là rủi ro của hệ thống ngân hàng chứ không phải là của nhà đầu tư.
Chúng tôi không mất gì cả.
Một rủi ro thế này tức là vốn chúng tôi thu chậm.
Cái thứ hai là rất rủi ro cho hệ thống ngân hàng.
Hợp đồng chúng tôi với tín dụng bảo là.
Có thể hợp đồng BOT là 20, 25 năm.
Nhưng mà tín dụng có được quá 15 năm đâu.
Thì trong thời gian đó phải trả cho ngân hàng, không là nó cân đối.
Giữa cái huy động ngắn hạn và đầu tư cho trung dài hạn.
Thì việc đó là việc.
Theo tôi thì là đúng có thể là đến cái tầm chính phủ phải có những cái giải pháp nào đó.
Để an toàn cho.
Hoàn vốn của nhà đầu tư.
Hàng loạt dự án BOT hiện nay đang hoạt động trong tình trạng phương án tài chính bị phá vỡ.
Có nghĩa là các dự án này đang làm ăn thua lỗ.
Phía nhà nước thì chỉ có thể đàm phán để kéo dài năm thu.
Thế nhưng trong phương án tài chính.
Các tổ chức tín dụng lại không đồng ý việc kéo dài trả nợ.
Với thực tế này, các chủ đầu tư BOT đang đòi trả lại dự án cho nhà nước.
Vì không đạt được việc bảo đảm lãi cho chủ đầu tư mười hai.
Và chủ đầu tư vướng nợ xấu ngân hàng.
Thưa quý vị, bản chất của BOT là nhà đầu tư phải có năng lực tài chính.
Giảm gánh nặng ngân sách cho nhà nước trong điều kiện nguồn ngân sách khó khăn.
Thế nhưng rất nhiều dự án bot hiện nay.
Các chủ đầu tư thực hiện dự án theo kiểu tay không bắt giặc.
Dẫn tới khi phương án tài chính do chính nhà đầu tư đưa ra không bảo đảm.
Thì ngay lập tức dự án được đề xuất trả lại cho nhà nước.
Vâng, nếu cứ có lãi thì tiếp tục.
Còn ngược lại, nếu lỗ thì đem trả cho nhà nước.
Việc này không khác gì nhà nước phải đi vay tiền làm dự án BOT.
Và không những không giảm gánh nặng cho ngân sách.
Mà còn phải chịu áp lực bảo đảm lợi nhuận cho chủ đầu tư dự án.
Theo luật sư Trương Thanh Đức, có rất nhiều bất cập trong hợp đồng BOT.
Khi mà ngân sách khó khăn, cần nguồn lực xã hội hóa.
Thì nhà đầu tư lại được ký kết với việc bảo đảm có lãi.
Và ngân hàng thu hồi đủ vốn.
Những yếu tố này đang đi ngược lại với quy luật của thị trường.
Chất của BOT phải là tạo ra sản phẩm mới, tạo ra tuyến đường mới.
Tốt hơn để người ta lựa chọn.

Cân nhắc nếu người ta không đi tức là nhà đầu tư sẽ thua lỗ phá sản.
Nếu như người ta đi nhiều thì nhà đầu tư sẽ lợi nhiều.
Nhưng chúng ta thì lại đặt ra một cái nguyên tắc của BOT là.
Luôn luôn là thắng, luôn luôn là được lợi nhuận.
Ngân hàng luôn luôn là thu đủ gốc đủ lãi.
Nhà đầu tư cũng như vậy.
Cho nên là không bao giờ có thất bại, không bao giờ có thua.
Nó ảnh hưởng đến cái cạnh tranh, cái hiệu quả của nền kinh tế vô cùng lớn.
Hiện việc rạch ròi trách nhiệm cũng như chủ thể.
Phải chịu những rủi ro thua lỗ.
Của các dự án bot vẫn chưa được.

Cạnh khác, tức là cái gánh nặng mà nền kinh tế nó phải chịu, cái năng lực cạnh tranh của đất nước so với các nước khác. Mà nếu mà trong cuộc cạnh tranh là gay go như thế này mà mình thua đấy.
Thì cái đó mới là lớn. Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng.
Chủ đầu tư bot phải chịu những rủi ro này.
Bởi họ là chủ thể ký kết hợp đồng bot.
Và phương án tài chính cũng do chủ đầu tư BOT xây dựng.
Một cái bài toán đương nhiên gắn với lại đầu tư kinh doanh.
Đấy là lời ăn đỗ chịu.
Có thể là người ta tính toán tốt.
Người ta quản lý tốt, hiệu quả tốt.
Thì người ta thu cái lãi rất là cao.
Tất nhiên người ta thu lãi cao.
Thì nhà nước cũng sẽ thu thuế.
Giá trị gia tăng, thu thuế thu nhập.
Và những cái liên quan và cái lợi ích chung của xã hội.
Nhưng nếu mà người ta tính toán không đúng.
Từ cái việc bài tính cân nhắc không.
Cái việc mà quản lý rồi hiệu quả không tốt.
Thì có thể sẽ lỗ, thậm chí là phá sản.
Dù sao đi nữa, những rủi ro của các dự án bot đang hiện hữu.
Nếu nhà nước không có những giải pháp căn cơ để xử lý.
Thì chắc chắn hệ lụy của nó sẽ rất khôn lường.
Tiếp theo chương trình.
Hơn 10.000 hộ dân Bình Định khát nước sạch.
Khai mạc lễ hội hang động Quảng Bình năm 2019.
Thưa quý vị, nắng hạn gay gắt kéo dài trong thời gian qua.
Đã khiến lượng nước của hầu hết các hồ chứa thủy lợi.
Cung cấp nước ngọt tại Bình Định ở dưới mực nước chết.
Hiện tại thì toàn tỉnh Bình Định có hơn 10.000 hộ dân.
Với gần 43.000 người đang đối mặt với tình trạng thiếu nước sinh hoạt nghiêm trọng.
Hồ.
Mỹ Bình là hồ nước ngọt lớn nhất huyện Hoài Nhơn.
hồ mỹ bình là hồ nước ngọt lớn nhất huyện hoài nhơ
Tam Quan. Tuy nhiên hơn một tháng nay, hồ đã khô cạn, xuống mực nước chết.
Nhà máy phải sử dụng vòi rồng ra giữa hồ để hút những giọt nước cuối cùng.
Hàng ngàn hộ dân ở lân cận cũng đang đứng trước nguy cơ thiếu nước trầm trọng. 15 năm nay là đợt khô cạn này là khô cạn kiệt nhất của mười mấy năm giờ. Nếu mà trời mà không mưa thì khả năng là nhà máy là trong 10 đến 15.
Còn đây là đầm Trà Ổ, rộng khoảng 1.200 ha, nằm trên địa bàn huyện Phù Mỹ.
Theo ghi nhận, diện tích lớn của đầm đã khô cạn đáy.
Mưu sinh của hàng ngàn hộ dân tại bốn xã lân cận đang hết sức khó khăn.

Cái đầm năm nay là nó hạn khô cạn cỡ đây.
Trước hết là phục vụ về nông nghiệp là không có nước, thủy sản là khô cằn, không có một cái con gì thu hoạch nữa.
Cho nên là đời sống của bà con nhân dân ở đây là vất vả về nước.
Đầm khô cạn khiến mức nước ngầm ở vùng này cũng xuống thấp.
Các giếng đào đều không còn nước, hàng ngày người dân phải mua nước bình để uống.
Còn nước sinh hoạt tắm giặt thì phải đóng máy khoan, nhiều hộ phải xin nước hàng xóm để dùng.
Khu vực của xóm 3 thì thiếu nước rất trầm trọng.
Do đó hôm nay gia đình tôi phải mướn người để đi đóng một cái giếng.
Với điều chiều sâu của cái giếng là từ 12 đến 15 mét.
Trước tình hình thiếu nước nghiêm trọng tại nhiều địa phương.
Hiện Ủy ban nhân dân tỉnh đã lên phương án hỗ trợ người dân về ngắn hạn.
Trước mắt thì Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh rồi là công an tỉnh hiện nay cũng đã tiếp cận đến từng hộ.
Nhu cầu của từng vùng thì Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh để sẽ mang nước.
Tức là lấy ở nước ở một số các cái dự án của các cái nhà máy nước khác mà hiện nay đang có.
Để mà chuyên chở tới đây để phục vụ cho bà con.
Hiện Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định cũng đã chỉ đạo đối với những vùng thiếu nước sinh hoạt.
Ở xa nguồn cấp nước thì hỗ trợ khoan giếng, đào giếng.
Với những vùng đã sử dụng nước sạch nhưng do thiếu nguồn nước.
Thì chở nước sạch bằng xe chuyên dùng đến cấp cho người dân.
Đối với vùng thiếu nước gần công trình cấp nước tập trung.
Thì tổ chức mở mạng cấp nước.
Các đơn vị vận hành các nhà máy cấp nước.
Phải tổ chức vận hành đạt hoặc vượt công suất thiết kế.
Để kịp thời cấp nước sinh hoạt cho người dân.
Thưa quý vị, từ đầu hè tới nay, Hà Nội liên tiếp đón nhận các đợt nắng nóng gay gắt.
Chính vì thế mà nhiều người dân đã lựa chọn bộ môn bơi để giải nhiệt.
Tuy nhiên, cũng có không ít người dân đã tới bãi tắm sông Hồng để bơi.
Bất chấp địa điểm này đã có biển cấm và tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây đuối nước.
Có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Bãi sông Hồng, khu vực ven chân cầu Vĩnh Tuy.
Đông đúc người dân đi tắm sông giải nhiệt.
Mặc dù chính quyền địa phương đã có lệnh cấm và khuyến cáo về nguy cơ đuối nước.
Nhưng vì nắng nóng nên nhiều người vẫn cứ mặc kệ.
Đi tắm sông ấy, thì cái thứ nhất ấy, là đối với người lớn ấy.
Là có kỹ năng tắm và phải thuộc cái lạch nước của nó.
Vì nó rất nguy hiểm.
Nước đây là nó qua chân cầu, nó bóp, nó xoáy.
Thế còn trẻ con ấy phải lên cho các con đeo phao vào.
Xảy ra một cái là tai nạn rất thương tâm.
Liên tiếp nhiều vụ đuối nước thương tâm đã xảy ra trong thời gian gần đây.
Cũng chỉ vì chủ quan đi tắm sông như thế này.
Tắm ở đây chắc chắn sẽ không có cứu hộ.
Không có người hỗ trợ nếu xảy ra bất chắc.
Cảnh báo người dân tuyệt đối không được chủ quan.
Trong báo cáo của Tổ chức Y tế Thế giới WHO và Viện Thị giác Brand Holden.
Đến năm 2050, trên toàn thế giới cứ hai người thì có một người bị cận thị.
Cận thị thường xảy ra ở những đối tượng trẻ như học sinh, sinh viên.
Nhưng lại không được quan tâm đúng mực.
Nâng cao nhận thức cho phụ huynh và học sinh về tác hại của việc tăng độ kính.
Để giúp phòng tránh mù lòa do biến chứng của cận thị nặng.
Đặc biệt ở độ tuổi trẻ em, lứa tuổi đến trường và thanh thiếu niên.
Cũng là nội dung chính trong hội thảo phòng chống tật khúc xạ học đường.
Do Bệnh viện Mắt Hà Nội 2 tổ chức mới đây.
Tại Việt Nam, khoảng 3 triệu trẻ em đang mắc tật khúc xạ cần được chỉnh kính.
Trong đó có 10 mười năm trẻ em ở độ tuổi từ 6 đến mười năm tuổi.
Sinh sống tại nông thôn, còn ở khu vực thành thị.
Con số này lên đến 20.
Người có độ cận thị cao không chỉ gặp phải những bất tiện trong sinh hoạt hàng ngày.
Mà nguy hiểm hơn là những biến chứng về đáy mắt.
Luôn rình rập khiến người cận thị cao có nguy cơ mất thị lực vĩnh viễn.
Các chuyên gia nhãn khoa nhấn mạnh.
Từ 0 đến 17 tuổi là giai đoạn độ cận tiến triển nhanh.
Các chuyên gia khuyến cáo.
Với trẻ chưa cận thị, một năm nên khám một lần.
Còn với trẻ đã cận thị thì cách từ 3 đến 6 tháng nên khám lại một lần.
Để sớm phát hiện ra những bất thường.
Của mắt cận và sớm điều trị.
Tối ngày 20 tháng 7 tại quảng trường biển Bảo Ninh.
Thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Đã diễn ra lễ khai mạc.
lễ hội hang động quảng bình năm hai nghìn mười chín
Với chủ đề Quảng Bình bí ẩn bất tận.
Trong đêm khai mạc chương trình nghệ thuật đặc biệt.
Đã giới thiệu những làn điệu hát sướng hò khoan lệ thủy.
Trình chiếu hình ảnh những nét văn hóa tiêu biểu.
Của vùng đất Quảng Bình.
Những hình ảnh danh thắng độc đáo như động thiên đường.
Động Tú Làn.
Bên cạnh đó, MV mới nhất của nghệ sĩ người Anh.
Alan Walker đã với nhan đề Hello Quảng Bình.
Cũng đã được giới thiệu tại đây.
Lễ hội diễn ra từ ngày 20 tháng 7 đến ngày năm tháng 8.
Các sản phẩm du lịch Động Phong Nha.
Và Tiên Sơn sẽ giảm 20% phí tham quan.
Dịch vụ động thiên đường sẽ giảm 10%.
Thưa quý vị, tối 20 tháng 7.
Hội người Việt Nam toàn Thái Lan.
Đã tổ chức trọng thể lễ ra mắt.
Chủ tịch và Ban chấp hành nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi.
Tại tỉnh Nakhon Phanom.
Vùng Đông Bắc Thái Lan.
Nơi có đông đảo bà con Việt kiều sinh sống.
Đây là sự kiện có ý nghĩa quan trọng.
Đánh dấu bước phát triển mới.
Đối với hội và cộng đồng người Việt Nam.
Tại Thái Lan.
Kể từ khi thành lập đến nay.
Hội với vai trò là đại diện.
Nòng cốt của cộng đồng người Việt Nam.
Tại Thái Lan.
Đã có nhiều đóng góp trong việc gắn kết cộng đồng.
Phát huy truyền thống đoàn kết.
Yêu nước, giữ gìn và phát huy bản sắc dân tộc.
Cũng như duy trì tiếng Việt.
Cho các thế hệ kế tiếp.
Là cầu nối tăng cường.
Thúc đẩy quan hệ hữu nghị giữa nhà nước.
Và nhân dân hai nước Việt Nam Thái Lan.
Tại buổi lễ.
Đại sứ Việt Nam tại Thái Lan.
Nguyễn Hải Bằng.
Mong muốn ban chấp hành mới.
Sẽ tiếp tục đưa phong trào kiều bào.
Tại Thái Lan phát triển.
Thống nhất và đoàn kết hơn.
Có nhiều hoạt động hướng về quê hương đất nước.
Và đóng góp cho quan hệ hữu nghị Việt Nam Thái Lan.
Thay đổi các thành viên quan trọng của chính phủ, so sánh với đợt cải tổ trước, quy mô của đợt cải tổ lần này sẽ không lớn bằng. Thưa quý vị, chính phủ Trung Quốc vừa quyết định.
Dỡ bỏ một số hạn chế đối với đầu tư nước ngoài.
Trong lĩnh vực tài chính.
Cụ thể là đối với các công ty quản lý quỹ.
Bảo hiểm và chứng khoán vào năm hai nghìn hai mươi.
Sớm hơn một năm so với kế hoạch.
Cụ thể, các hạn chế sẽ được dỡ bỏ.
Bao gồm hàng rào đối với các công ty bảo hiểm nước ngoài.
Như yêu cầu phải có 30 năm hoạt động kinh doanh.
Hoặc giới hạn chủ doanh nghiệp bảo hiểm nước ngoài.
Chỉ được nắm giữ tối đa 25% cổ phần.
Ngoài ra, các cơ quan xếp hạng tín nhiệm của nước ngoài.
Cũng sẽ được phép định giá một số lượng lớn trái phiếu.
Và các loại nợ.
Các nhà đầu tư nước ngoài cũng sẽ được khuyến khích.
Thành lập các công ty quản lý tài sản.
Các công ty môi giới tiền tệ.
Và công ty quản lý lương hưu.
Thời gian qua, Trung Quốc đã cam kết mở cửa hơn nữa nền kinh tế.
Cho sự tham gia của các doanh nhân nước ngoài.
Và đầu tư nước ngoài.
Song tiến độ thực hiện còn chậm.
Người dân Mỹ đang trải qua những ngày cuối tuần nắng nóng đỉnh điểm.
Với nhiệt độ nhiều nơi ở khu vực miền Đông.
Lên tới 46 độ C.
Trong khi đó tại Bồ Đào Nha.
Hơn 1.000 lính cứu hỏa đang phải vật lộn với giặc lửa.
Tại các khu rừng ở miền Trung.
Cảnh báo cho biết.
Mức nhiệt nắng nóng nguy hiểm kết hợp với độ ẩm.
Có thể nhanh chóng gây ra tình trạng sốc nhiệt.
Hoặc đột quỵ.
Và gây tử vong nếu người dân không có biện pháp phòng ngừa.
Cho tới nay, nắng nóng đã khiến 6 người thiệt mạng.
Ảnh hưởng tới cuộc sống của gần 2 triệu người dân Mỹ.
Ở các thành phố lớn dọc bờ đông và miền Trung Tây.
Thành phố New York đã ban bố tình trạng khẩn cấp.
Và mở 500 trung tâm làm mát.
Giúp người dân tránh nóng.
Đợt sóng nhiệt này được dự đoán sẽ ảnh hưởng.
Tới 20 triệu người trên khắp nước Mỹ và Canada.
Ít nhất 8 người đã bị thương.
Và hơn 1.000 lính cứu hỏa được huy động.
Để dập tắt cháy rừng bùng phát từ ngày 20 tháng 7.
Tại miền trung Bồ Đào Nha.
Lính cứu hỏa đã được triển khai.
Cùng với khoảng 20 trực thăng và máy bay.
Nhằm dập tắt ba đám cháy.
Trước đó, nhà chức trách cảnh báo nguy cơ cháy rừng.
Do thời tiết nóng bức hanh khô.
Và ít gió vào cuối tuần.
Từ tháng 3 vừa qua.
Một số vùng tại Bồ Đào Nha đã hứng chịu.
Thời tiết nắng nóng bất thường.
Và có gió dẫn đến cháy rừng xảy ra sớm hơn.
So với những mùa trước đó.
Bước đi nhỏ bé của một con người.
Nhưng là bước tiến vĩ đại của nhân loại.
Câu nói bất hủ này của phi hành gia Neil Armstrong.
Khi đáp xuống mặt trăng cách đây vừa tròn 50 năm.
Là lời đánh giá xác thực.
Về một kỳ tích trong lịch sử khám phá vũ trụ của nhân loại.
Đúng 4 giờ 18 phút sáng nay theo giờ Hà Nội.
Tức 4 giờ 18 phút chiều ngày 20 tháng 7.
Theo giờ miền Đông.
Nước Bỉ đã long trọng kỷ niệm sự kiện.
Tàu vũ trụ Apollo 11 đổ bộ mặt trăng.
Tôn vinh các phi hành gia.
Và các nhà khoa học đã làm nên chiến công phi thường này.
Tại trung tâm vũ trụ Kennedy.
Ở bang Florida.
Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence.
Tham dự lễ kỷ niệm cùng ông Bush.
Aldrin.
Người từng có mặt trên chuyến bay Apollo 11.
Và ông Rick Armstrong.
Con trai của phi hành gia Neil Armstrong.
Hôm nay, chúng ta thể hiện quyết tâm.
Với tất cả những điều họ đã làm được.
Đó là nước Mỹ sẽ một lần nữa dẫn đầu trong không gian.
Sẽ thêm một lần khiến thế giới phải kinh ngạc.
Trước đỉnh cao mà chúng đã đạt được.
Và mong muốn vươn tới.
ngày mười sáu tháng bảy năm một nghìn chín trăm sáu mươi chín
Tàu Apollo 11 được phóng lên không gian.
Bằng tên lửa đẩy Saturn V.
Từ trung tâm vũ trụ Kennedy.
Mang theo ba nhà du hành.
Sau hành trình kéo dài 3 ngày.
Tàu Apollo 11 đi vào quỹ đạo mặt trăng.
Ở cách trái đất hơn 384.000 km.
Mô đun đã đáp xuống khu vực biển tĩnh lặng trên mặt trăng.
Hiện nay nhiều quốc gia đang thúc đẩy chương trình đưa con người trở lại mặt trăng.
Hành tinh này vẫn còn quá nhiều tiềm năng khai thác.
Là nguồn cung dồi dào các nguồn tài nguyên quý hiếm.
Quan trọng nhất là Heli 3.
Nguồn nguyên liệu hoàn hảo có thể thay thế dầu.
Mỏ và khí đốt.
Chính quyền Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố.
Sẽ đưa các thiết bị khoa học lên bề mặt mặt trăng.
Vào năm 2020 và hai nghìn.
Hướng tới đưa con người trở lại mặt trăng.
vào năm hai nghìn hai mươi bốn
Trong dự án Artemis đầy tham vọng.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình.
Thời sự 18h30 của truyền hình nhân dân.